Của chúng tôi tuần này xin gửi tới quý vị và các bạn những thước phim về cuộc truy tìm hung thủ trong vụ trọng án diễn ra tại huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum hơn một năm trước.
Ngày 10 tháng 10 năm 2012, sau khi cơn bão số 7 bất ngờ đổ bộ vào các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên gây mưa lớn với gió giật mạnh.
Thì cũng là lúc người dân thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Phát hiện một vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trong một ngôi nhà khóa cửa ngay tại khối 4, khu trung tâm kinh tế hành chính huyện Đắc Tô.
Nạn nhân Phạm Ngọc Sơn, sinh năm 1971, được phát hiện nằm chết trên nền xi măng.
Trong phòng ngủ, trên người.
Chỉ mặc duy nhất chiếc quần đùi sọc đen trắng.
Thi thể nạn nhân đang trong thời kỳ phân hủy.
Nhiều chỗ bị thâm đen, biến dạng.
Khám nghiệm tử thi, phát hiện dưới cằm có 4 vết dao đâm làm đứt động mạch cảnh và đứt cuống họng.
Đây được xác định là nguyên nhân gây nên cái chết cho nạn nhân.
Ngoài ra, phía nách trái và bắp tay trái còn có hai vết thương do cùng một hung khí gây ra.
Công tác khám nghiệm xác định nạn nhân bị sát hại bằng một con dao nhọn.
Cách đó khoảng 4 đến 5 ngày.
Thông tin từ gia đình cho biết.
Một số tài sản của nạn nhân như dây chuyền, nhẫn vàng, xe máy, điện thoại di động, ví da cũng đã không cánh mà bay.
Thường thì anh em là cuối tuần mới gặp được nhau.
Tôi đi làm cả ngày, anh thôi ở nhà làm thợ may.
Tới 6 giờ tối mới về. Cuối tuần hai anh em lại gặp nhau chuyện trò, đi ăn sáng uống cà phê.
Hôm đấy ở trường có việc bận, không đến đây chơi được.
Hôm sau thứ hai thì đi làm, hết thứ ba, thứ tư thì khi thấy nhà đóng không về thì điện anh không liên lạc được.
Xuống xem thì biết là anh đã chết trong nhà.
Về kết quả cái bước đầu kết quả khám nghiệm hiện trường, chúng tôi nhận định đây là vụ án mạng giết người cướp của. Nạn nhân đã.
Đối tượng đã đâm nạn nhân 8 vết thương ở trên cơ thể.
Trong đó ở cuống họng, ở cái cổ là 6 vết.
khuôn hỏng ở khí cổ là sáu vết thương

Làm đứt động mạch cảnh, nạn nhân đã tử vong.
Thời gian nạn nhân bị chết cây khoảng trên 4 ngày.
Tử thi đang trong chương trình thối rữa.
xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản
Người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Nên đồng thời với việc ra quyết định khởi tố vụ án.
Ban chuyên án đã được thành lập do Đại tá Nguyễn Văn Công.
Phó giám đốc công an tỉnh làm trưởng bang.
Thượng tá Nguyễn Hồng Ngọc.
Trưởng phòng cảnh sát cơ động tội phạm về trật tự xã hội làm phó ban thường trực.
Cùng nhiều thành viên khác.
Nhằm tập trung lực lượng và phương tiện tối ưu nhất cho công tác đấu tranh khám phá án.
Trong khi ban chuyên án phải đối mặt với câu hỏi thường trực về việc truy tìm tung tích của hung thủ.
Thì cũng đồng thời họ phải chịu nhiều áp lực từ dư luận, gia đình nạn nhân và từ phía chính quyền địa phương.
Cái chết thương tâm của nạn nhân Phạm Ngọc Sơn đã gây xôn xao dư luận trên địa bàn huyện Đắc Tô.
Một huyện miền núi vốn rất đổi yên bình.
Dân sống gần đó và sự bức xúc tột cùng của gia đình nạn nhân.
Nhưng vụ án được phát hiện trong đêm mưa bão do không đủ điều kiện về ánh sáng.
Nên pháp y tỉnh đã từ chối giám định tại thời điểm đó.
Cơ quan điều tra chỉ tiếp cận được vụ án ở vòng ngoài cho đến tận sáng hôm sau.
Vì vậy, họ đã buộc phải giải trình bất đắc dĩ về sự việc trên.
tất cả các điều kiện đều không cho phép chúng ta vaccinate
Chúng tôi phải khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi ngay.
Thì cơ quan điều tra đã tổ chức lực lượng bảo vệ hiện trường để đến giờ sáng mai có đủ ánh sáng và có đủ các cái thủ tục theo luật định khác.
Thì chúng tôi mới tổ chức khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi được.
Xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, cho nên là công tác khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi phải được tổ chức một cách tỉ mỉ, thận trọng, không bỏ qua một chi tiết nhỏ nào, dù là nhỏ nhất.
Áp lực cũng đến với ban chuyên án ngay trong chính vụ án.
Với đặc điểm sống một mình, khép kín và khá dị biệt, thích quan hệ với nam hơn với nữ.
Nên các mối quan hệ của nạn nhân gần như là một câu hỏi bỏ ngỏ với hàng xóm láng giềng và cả người thân.
Trong khi đó, nghề thợ may lại mang đến cho nạn nhân rất nhiều mối quan hệ với đủ mọi thành phần và ở rất nhiều nơi.
Vụ án được phát hiện chậm tới gần một tuần, bởi vậy hung thủ hoàn toàn đã có thể cao chạy xa bay.
Thậm chí có thể xây dựng cho mình cả một màn kịch với đủ các tình tiết làm chứng cứ ngoại phạm.
Khi bà con người ta nhìn vào cái hiện trường vụ án là người ta vô cùng hoang mang.
Tại sao lại ở ngay cái trung tâm như thế, ngay cạnh công an huyện lại xảy ra một cái vụ giết người có cái tính chất dã man, tàn bạo và nó liều lĩnh như vậy?
Cái xác người họ nằm nhìn rất là phản cảm.
Sau khi tiến hành khám nghiệm thì xác định ngay là giết nạn nhân để cướp tài sản, để lấy xe máy, để lấy vàng, để lấy tiền, vân vân.
Vụ giết người cướp tài sản xảy ra ngay giữa trung tâm thì nó làm cho cái dư luận quần chúng rất là hoang mang.
Nạn nhân là người to khỏe như thế mà vẫn có thể bị giết.
Bị cướp, cho nên là các em học sinh đi học là người ta rất là sợ.
Bà con nhân dân mà khi đưa các em đi học là đều phải đưa đón.
Trong khi lực lượng dân phòng, công an thị trấn Đắc Tô kết hợp bảo vệ vòng ngoài và phòng kỹ thuật hình sự khám nghiệm hiện trường chính.
Thì lực lượng trinh sát đã nhanh chóng chia thành nhiều mũi để điều tra phá án.
Mũi trinh sát thứ nhất tập trung tại nhà của nạn nhân và khu vực lân cận để kịp thời thu thập các thông tin về nạn nhân và những mối quan hệ khả nghi.
Thông báo kịp thời cho ban chuyên án.
Mũi trinh sát thứ hai kết hợp với công an thị trấn, công an huyện Đắc Tô lật lại hồ sơ nghiệp vụ, củng cố về nhân thân và lai lịch của nạn nhân.
Ra soát lại toàn bộ các đối tượng nổi thuộc diện nghi vấn trên địa bàn.
mũi trinh sát thứ ba sang lọc tỉ mỉ
Mũi trinh sát thứ ba sàng lọc tỉ mỉ những thông tin đã có, rà soát lại những người có mối quan hệ nghi vấn với nạn nhân để lên phương án tiếp cận đối tượng.
Trong khi đó, tại hiện trường vụ án, lãnh đạo ban chuyên án đã có mặt ngay từ đầu để kịp thời chỉ đạo việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, phân tích các nguồn tin từ các mũi trinh sát gửi về để lên phương án chỉ đạo điều tra.
Vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Khoảng 5 ngày sau thì cơ quan điều tra mới phát hiện được. Thế thì với một cái thời gian như thế thì bọn tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn về công tác mà khoanh vùng đối tượng.
Một cái rồi. Thế còn là bọn tôi phải lật lại tất cả các cái quá trình sinh hoạt của nạn nhân, rồi tất cả các mối quan hệ mà tiếp xúc với nạn nhân.
Cách đấy không phải là 5 ngày nữa mà có thể là.
10 ngày mà một tháng thì bọn tôi sẽ lật lại hết. Trước ngày đó nạn nhân tiếp xúc với ai, quan hệ với ai như thế nào thì bọn tôi phải dừng lại.
Khó khăn cho ban chuyên án khi những đối tượng nổi thuộc diện có hồ sơ quản lý của cơ quan chức năng tại địa phương.
Khi được triệu tập đến, lần lượt cung cấp các chứng cứ ngoại phạm, chứng tỏ sự không liên quan của họ đến vụ án.
Trong khi đó, gia đình và hàng xóm của nạn nhân hầu như không cung cấp được nguồn thông tin nào có giá trị trong việc khoanh vùng đối tượng nghi vấn.
Tất cả manh mối tập trung duy nhất vào cuốn sổ của nạn nhân ghi tên địa chỉ những khách hàng đã đến may đo quần áo.
sát bất cứ ai và bất cứ thông tin nào dù là nhỏ nhất thậm chí là mong manh nhất

Có trình độ văn hóa 4/12.
Hậu đi nghĩa vụ quân sự.
Sau đó ra quân và học nghề cắt tóc.
Ở nhà chưa được bao lâu.
Hậu gây sự đánh nhau.
Sau đó bỏ vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp.
Nhưng không tu chí làm ăn.
Đồng tiền kiếm được không đủ sống.
Hậu lại tìm đường về quê.
Khi đang đi lang thang ở thị trấn Đắc Tô.
Hậu gặp anh Phạm Ngọc Sơn.
Anh Sơn làm quen.
Và Hậu nói vừa ở thành phố Hồ Chí Minh về.
Hết tiền nên chưa biết đi đâu.
Anh Sơn đã rủ Hậu về nhà chơi với anh.
Anh cho tiền.
Không có tiền, cần chỗ bám víu.
Hậu theo anh Sơn về nhà.
Ở nhà anh Sơn một ngày đêm.
Đến tối hôm sau.
Hậu cùng anh Sơn ra quán cà phê ở trung tâm thị trấn.
Uống cà phê đến khoảng 9 giờ tối.
Anh Sơn bỏ về trước.
Hậu đợi không thấy anh Sơn quay lại.
Không có tiền thanh toán.
Tên này đành phải cầm điện thoại lại.
Và đi bộ về.
Về đến nơi.
Thấy anh Sơn đang nằm bấm điện thoại.
Hậu nảy sinh ý định giết anh Sơn.
Để cướp tài sản.
Lúc anh Sơn đang ngủ.
Hậu đã dùng tay xiết cổ nạn nhân.
Sau đó dùng con dao gọt hoa quả.
Đâm liên tiếp vào cổ, vào tay.
Cho đến khi nạn nhân không chống cự lại được mới thôi.
Thực hiện xong hành vi giết người.
Hậu vứt dao xuống nền nhà.
Sau đó lục lọi tài sản trên người.
Trong nhà của nạn nhân.
Lấy được giấy tờ xe, điện thoại.
Nhẫn vàng cho vào cốp xe của nạn nhân.
Và đi trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đi.
Tên này cũng không quên rửa sạch vết máu.
Dính ở tay và chân ở cửa bếp.
Và khóa cửa chính của nạn nhân.
Theo lời khai của Hậu.
Cơ quan điều tra đã truy tìm được toàn bộ vật chứng.
Của vụ án là chiếc xe máy.
Điện thoại di động, chiếc nhẫn vàng, ví.
Mà đối tượng đã lấy.
Cái thứ nhất là.
Trong cái câu khám nghiệm.
Phải thu thập bằng hết các dấu vết liên quan đến tội phạm.
Tất cả các tài liệu liên quan đến.
Tình tiết của cái vụ việc phạm tội.
Thì thu cho hết.
Và cái thứ hai nữa là thông tin của tội phạm.
Cực kỳ quan trọng.
Nhưng mà không phải chúng ta có thể.
Ngay một lúc mà chúng ta nắm bắt được hết.
Mà chúng ta phải dựa vào quần chúng nhân dân.
Nhưng mà làm sao để họ cung cấp?
Rất là quan trọng.
Trong trường hợp thì chúng tôi đều là vận động quần chúng nhân dân rất là tốt.
Tức là bà con liên tục điện thoại đến.
Rồi bà con liên tục bằng cách nọ bằng cách khác phản ánh.
Là tôi thấy anh này đi đây, anh này làm gì, anh này ở đâu.
Các cái thông tin của bà con như thế.
Có những cái thông tin nó rất là bổ ích.
Và có những thông tin đó là mấu chốt.
Làm chúng ta rút ngắn thời hạn điều tra.
Nhưng mà cái quan trọng là.
Cái tập thể ban chuyên án.
Là phải phân tích sàng lọc.
Để chọn được cái thông tin nào mà nó gần nhất.
Với cái vụ việc phạm tội.
Điều tra vụ án đòi hỏi chúng ta phải tỉ mỉ.
Phải đi rất là chi tiết.
Nhưng mà cán bộ điều tra mà mệt mỏi.
Hoặc là lơ là.
Thì sẽ là dẫn đến là tiến độ điều tra nó sẽ kéo dài này.
Cho nên là đòi hỏi chúng ta phải thổi làm sao đó.
Để cho cán bộ điều tra.
Anh nào cũng nhiệt huyết, anh nào cũng nhiệt tình.
Tận tâm để làm việc.
Hai ngày kể từ khi gây án.
Tám ngày kể từ khi vụ án được phát hiện.
Sát thủ Lê Phước Hậu.
Đã phải chấp nhận tra tay vào còng số 8.
Ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Phiên tòa xét xử Lê Phước Hậu.
Phạm các tội trộm cắp, giết người, cướp tài sản.
Đã được tổ chức lưu động.
Ngay tại nhà văn hóa trung tâm huyện Đắc Tô.
Là nơi xảy ra vụ án.
Cũng đồng thời là quê nhà của bị cáo.
Nhằm mục đích răng đe, phòng ngừa chung.
Hậu đã phải chịu hình phạt cao nhất.
Là tử hình cho tội ác.
Mà mình đã gây ra.
Đối với những người nào có suy nghĩ và đã từng lầm đường lạc lối như em thì hãy coi tấm gương em đây là một bài học để né tránh, đừng có làm để gây thêm tội lỗi cho xã hội. Tuy nhiên.
Án giết người cướp tài sản không phải là vụ án đầu tiên.
Mà Lê Phước Hậu thực hiện.
Theo lời khai của Hậu.
Tại cơ quan điều tra.
Lê Phước Hậu còn là tác giả của ba vụ trộm cắp tài sản khác.
Mà công an huyện Đắc Tô đang truy tìm.
Trước khi gây án với anh Phạm Ngọc Sơn.
Chỉ vài ngày.
Cứ đều đặn 10 ngày lại trộm cắp một chiếc xe máy.
Ngay trên địa bàn thị trấn Đắc Tô.
Mà không bị phát hiện.
Vào lần trộm xe máy cuối cùng.
Vào ngày 30 tháng 9 năm 2012.
Khi Hậu đã lấy thành công.
Một chiếc xe máy Novo LS.
Nhưng vì không có tài mở khóa.
Cho nên Hậu đành bỏ xe lại.
Rồi châm lửa đốt.
Đây cũng là nguồn cơn đã đẩy Hậu.
Từ một tên trộm cắp thành kẻ sát nhân.
Tội ác phải bị trừng trị.
Đó là nguyên lý muôn đời của cha ông từ xưa đến nay.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Không chỉ đưa được kẻ thù ác ra trước ánh sáng.
Tất cả những tài sản của nạn nhân.
Mà hung thủ đã lấy đi.
Cũng đã được lực lượng điều tra thu hồi đầy đủ.
Một phần đó là vật chứng của vụ án.
Và sau cùng đó là kỷ vật của người xấu số để lại.
Sau khi kết thúc được những vụ án này.
Thì bà con nhân dân nói riêng.
Rồi tỉnh ủy.
Ủy ban tỉnh nói chung là.
Tất cả đều rất là phấn khởi.
Chúng ta trong một thời gian ngắn.
Chúng ta đã làm rõ ra được những cái vụ việc phạm tội.
Đặc biệt nghiêm trọng trên địa phương như thế.
Đưa đối tượng được ra ánh sáng pháp luật.
Gây ra được niềm tin cho nhân dân.
Đối với lực lượng công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh cũng đến trực tiếp.
Tại cái phòng đơn vị của chúng tôi đây.
Động viên khen thưởng rất là kịp thời.
Rồi tuyên truyền cho bà con biết là.
Lực lượng của chúng ta như thế.
Để bà con yên tâm công tác.
Và cộng tác với cơ quan công an khi có cái sự việc phạm tội xảy ra.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng từ sự tận tâm với nghề.
Của những chiến sĩ cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum.
Ngay sau khi hung thủ bị bắt giữ.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum.
Đồng chí giám đốc công an tỉnh Kon Tum.
Đã kịp thời biểu dương khen thưởng.
Và trao tặng bằng khen, giấy khen cho ban chuyên án.
Các đồng chí và lãnh đạo, trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Con Tum.
Lòng quả cảm và sự tận tâm với nghề của họ.
Sẽ là sức mạnh trấn áp mọi loại tội phạm.